Năm nay tỉnh Phú Yên có hơn 100 tàu cá của ngư dân đón xuân trên biển thuộc quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa của Tổ quốc.
Đến ngày hôm nay, ngày mùng 6 Tết, đã có ít nhất 8 tàu cập bến chở nặng cá ngừ đại dương.
Đây chắc chắn sẽ là niềm vui lớn đối với những ngư dân trong những ngày đầu của năm mới.
Trong ngày mùng 6 Tết, nhiều tàu câu cá ngừ đại dương của ngư dân phường 6 và phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa đã cập cảng Đông Tác bán cá.
Đây là những con tàu bám biển khai thác hải sản trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Bình quân mỗi tàu đánh bắt được từ 30 đến 40 con cá ngừ đại dương vây vàng, tương đương từ 2 đến 2,5 tấn cá, chưa kể các loại hải sản khác.
Giá cá ngừ đại dương được các doanh nghiệp và thương lái mua ngay tại cảng với giá 115 đồng một kg.
Với giá cá như hiện nay, trung bình mỗi tàu lãi khoảng 100 triệu đồng sau khi trừ phí tổn.
Được lộng biển đầu năm từ ngày 17 đến ngày 19 tháng Giêng, các tàu cá của ngư dân ăn Tết trên đất liền.
Sẽ đồng loạt mở biển, khởi động cho mùa đánh bắt hải sản đầy hy vọng bội thu.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, từ tháng 1 năm 2018 đến nay.
Sản lượng khai thác cá ngừ đại dương toàn tỉnh được hơn 450 tấn, tăng 25,4% so với cùng kỳ năm trước.